Khoảng 3 giờ 30 phút sáng nay, 19 tháng 10, ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại siêu thị điện máy Dũng Loan.
Ngay bên cạnh chợ Ba Đồn, thị xã Ba Đồn, Quảng Bình, gây thiệt hại lượng lớn hàng hóa điện máy.
Một số nhân chứng cho biết đám cháy xuất phát từ khu vực tầng 2 của siêu thị.
Sau đó lan rộng lên tầng 3.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát chữa cháy Công an tỉnh Quảng Bình đã huy động nhiều xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ, chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Đến khoảng 6 giờ 30 cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được dập tắt hoàn toàn.
Theo chủ siêu thị, nguyên nhân cháy có thể là do chập điện.
Dù nhân viên đã tích cực chuyển nhiều vật dụng hàng hóa ra bên ngoài.
Nhưng một lượng lớn hàng hóa trong siêu thị điện máy Dũng Loan ở tầng 2 và tầng 3 đã bị lửa thiêu rụi.
Giá trị hàng hóa bị thiệt hại khá lớn.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra và làm rõ nguyên nhân vụ cháy.